Xe, hai đối tượng đã ra tay đánh Trung và giật được một đoạn dây chuyền 24K rồi bỏ chạy. Sau đó hai đối.